Điểm tập kết cuối cùng của hành trình xuyên đêm từ thành phố Hồ Chí Minh về quê nhà.
Theo dự định, chuyến xe thứ 21 này cũng là chuyến cuối cùng, nhưng vì nghĩa đồng bào sẽ còn thêm chuyến vét ở Bình Dương và Đồng Nai.
Mỗi tuần 3 đợt, mỗi đợt 25 xe khách, Phú Yên cần mẫn đón dân về quê suốt hơn 2 tháng nay.
Ông Nguyễn Tấn Trân, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Phú Yên cho biết, đến nay tỉnh đã đưa 15.655 người dân.
Từ tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê trên 671 chuyến xe do hãng Phương Trang tài trợ.
Lẽ ra chương trình này kết thúc luôn vào ngày 1 tháng 10, nhưng vì người dân ở Bình Dương và Đồng Nai vẫn còn nhu cầu về quê.
Nên tỉnh quyết định thực hiện đón mỗi địa phương một đợt nữa trong tuần tới, ông Trân nói.
Để đón được người dân vào thời điểm tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Thắt chặt việc đi lại.
Trên đường, tỉnh Phú Yên thành lập một tiểu ban đón công dân do Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh làm trưởng ban.
Cùng với sự phối hợp của tỉnh đoàn, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Giao thông Vận tải và sự hỗ trợ không mệt mỏi của Hội đồng Hương Phú Yên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một tổng đài về quê được thiết lập để người dân đăng ký.
Danh sách người về từng đợt được kiểm tra chặt chẽ, thông báo sớm để phía tp hcm chủ động tạo điều kiện cho người dân di chuyển từ nơi trọ ra bến xe.
Những khó khăn khi qua chốt hoặc một.
Vài trường hợp không có trong danh sách về quê nhưng vẫn đến bến xe năn nỉ đều được lực lượng của tiểu ban này giải quyết linh động, nhanh chóng.
Việc đón dân từ những tỉnh thành có dịch về quê trong lúc dịch đang bùng phát tại tỉnh chắc chắn là có làm tăng cánh nặng lên hệ thống cơ sở y tế của địa phương vốn còn khó khăn.
Thiếu thốn về cơ sở vật chất, trang thiết bị và có nguy cơ lây nhiễm, bùng phát dịch bệnh rất cao.
Tuy nhiên, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên đoàn kết, đồng thuận, nhất là quyết tâm cao với mong muốn chăm lo, bảo vệ sức khỏe cho nhân dân Phú Yên an toàn trong đại dịch và cụ thể hóa việc không ai bị bỏ lại phía sau.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế.
Và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại